Công bố cấp độ dịch và áp dụng quy định tạm thời các biện pháp hành chính thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu có hiệu lực kể từ ngày hôm nay. Cấp độ dịch toàn tỉnh Bạc Liêu sẽ là cấp độ 2, màu vàng, nguy cơ trung bình.
Về việc đi lại trong tỉnh, Bạc Liêu không còn cấm người dân ra đường vào ban đêm nữa.
Tuy nhiên, người trên 18 tuổi nếu chưa tiêm vaccine hoặc chỉ mới tiêm một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Thì không được phép ra khỏi nơi ở, trừ trường hợp khẩn cấp liên quan tới sức khỏe tính mạng.
Người từ bên ngoài vào tỉnh nếu trên 18 tuổi mà chưa tiêm vaccine hoặc chỉ mới tiêm một mũi vaccine.
Thì bắt buộc phải đến các trạm y tế xã phường thị trấn để khai báo trực tiếp.
Sau đó di chuyển về nơi cư trú để chịu sự giám sát, theo dõi sức khỏe theo chế độ tương đương với đối tượng F1.
Cũng theo quyết định này, nhà hàng, các quán ăn, uống được hoạt động tại chỗ.
Nhưng mỗi bàn không quá 4 người, đồng thời không tập trung quá 20 người trong cùng một thời điểm.
Các dịch vụ như làm tóc, hớt tóc, làm đẹp, spa, thẩm mỹ viện.
Được hoạt động tối đa 50% khả năng sức chứa của cơ sở.
Đồng thời không được tập trung quá 10 người trong cùng một thời điểm.
Như vậy, sau khi các địa phương trong vùng đồng bằng.
Sông Cửu Long đã bình thường mới nhiều tháng đến nay.
Thì Bạc Liêu mới nới lỏng nhiều hoạt động kinh doanh cũng như việc đi lại của người dân.
Trước đó, nhiều cơ sở kinh doanh đã gửi đơn kiến nghị đến cấp có thẩm quyền của tỉnh nới lỏng.
Bởi việc cấm buôn bán tại chỗ nhiều tháng qua khiến cho họ lâm vào tình cảnh kiệt quệ.
Theo Sở Y tế tỉnh Bạc Liêu, trong tuần qua toàn tỉnh ghi nhận 2.549 ca Covid-19.
Giảm 1.380 ca so với tuần trước.
Trong đó, số ca cộng đồng là 1.667 người.
Giảm 657 người so với tuần trước.
Như vậy, sau một thời gian dài siết chặt các hoạt động và hạn chế đi lại của người dân.
Từ ngày 8 tháng 1, Bạc Liêu đã cho phép người dân buôn bán tại chỗ và đi cắt tóc.
Tuy nhiên, bà con đừng nên vui mừng quá sớm để rồi chủ quan, dẫn đến dịch bệnh không thể kiểm soát.
Hãy luôn bình tĩnh và chủ động phòng chống dịch các bạn nha.
Không khí Tết đang rộn ràng, năm 2021 cũng dần bước về những ngày cuối cùng.
Tâm trạng của mỗi người khác nhau, nhưng thực tâm là người Việt.
Ai cũng muốn một cái Tết sum vầy quây quần bên gia đình và người thân.
Tuy nhiên, mỗi địa phương là có những quy định riêng liên quan đến phòng chống dịch.
Đặc biệt riêng tỉnh Vĩnh Phúc, ăn Tết phải có kết quả xét nghiệm âm tính SARS-CoV-2.
Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc vừa cho biết nguy cơ biến chủng Omicron xâm nhập vào Việt Nam.
Trong đó có Vĩnh Phúc là rất cao.
Hiện nay số ca mắc Covid-19 mới tăng nhanh tại nhiều tỉnh.
Trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc trong một tháng gần đây.
Trung bình mỗi ngày ghi nhận khoảng 51 ca tại nhiều cộng đồng.
Và đã xuất hiện các doanh nghiệp cả trong và ngoài khu công nghiệp.
Để chủ động quyết liệt kiểm soát dịch Covid-19 trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Nhâm Dần sắp tới.
Tỉnh Vĩnh Phúc yêu cầu cán bộ công chức viên chức, người lao động và người dân hạn chế di chuyển khi không cần thiết.
Tuyên truyền vận động thông tin đến người thân trong gia đình đang học tập.
Làm việc ngoài tỉnh hạn chế đi về tỉnh Vĩnh Phúc.
Vĩnh Phúc đề nghị người dân tuyên truyền vận động, thông tin đến người thân trong gia đình đang học tập.
Làm việc ngoài tỉnh hạn chế đi về tỉnh trong dịp Tết sắp tới.
Văn bản của Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc nêu rõ.
Trường hợp do nhu cầu phải đến về địa phương, yêu cầu phải khai báo y tế.
Thông báo với chính quyền địa phương và làm xét nghiệm có kết quả âm tính SARS-CoV-2 trước khi trở về địa phương, gia đình.
Vĩnh Phúc tiếp tục chỉ đạo dừng tổ chức các lễ hội, các sự kiện liên hoan.
Tiệc cuối năm tập trung đông người, trừ các hội nghị theo yêu cầu nhiệm vụ được phép cơ quan có thẩm quyền.
Nghiêm cấm tổ chức ăn uống, linh đình, hạn chế tối đa số người tại các đám cưới, đám hiếu, đám giỗ chạp.
Sang Cát, Mừng Thọ, theo đúng hướng dẫn của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Gia đình, tổ chức phải ký cam kết thực hiện nghiêm với chính quyền địa phương bằng văn bản.
Ủy ban nhân dân cấp xã, tổ covid mười chín cộng đồng, tổ liên gia tự quản.
Giám sát việc thực hiện theo quy định, kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, địa phương này nhấn mạnh.
Như vậy nếu ai đang muốn về Vĩnh Phúc ăn Tết phải có kết quả xét nghiệm âm tính SARS-CoV-2 này bạn nhé.
Hãy chia sẻ thông tin này tới những người bạn của mình.
Để họ chủ động xét nghiệm sớm và đón những ngày Tết thật ấm áp sum vầy bên gia đình.